Có không ít đối tượng có tuổi đời trẻ là học sinh, sinh viên đã lợi dụng được nghỉ học do dịch bệnh COVID-19 để gây mất an ninh trật tự. Do đó cần phải có những giải pháp để xử lý tình trạng gây mất an ninh trật tự này. Chỉ cần thông qua mạng xã hội, các đối tượng thanh thiếu niên đã nhanh chóng tụ tập để bắt đầu cho màn dạo chơi với tử thần.
Trong khi cả nước đang thực hiện biện pháp cách ly xã hội thì vấn nạn đua xe này vừa gây ảnh hưởng đến công cuộc phòng chống dịch, vừa gây mất an ninh trật tự.
Ánh mắt sợ hãi của các thanh niên tuổi mới lớn thích thể hiện.
Khác hẳn với cảm giác hò hét, rú ga gây náo loạn các tuyến phố Hà Nội, chính hành vi coi thường pháp luật này đã phải trả giá.
Sau sự việc vào đêm ngày 7 tháng 4.
Công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã khởi tố hình sự đối với 15 đối tượng để điều tra tội gây rối trật tự công cộng. Trong cái thời điểm mà cao điểm mà cả nước đang cái dồn mọi nguồn lực trong cái thực hiện cái công tác phòng chống dịch bệnh Covid-19, kể từ khi mà Thủ tướng Chính phủ ra cái chỉ thị 16 về việc giãn cách xã hội, thì cái hành vi của đối tượng này thể hiện cái sự là đầu tiên là cái coi thường cái tính coi thường pháp luật, cái hai là cũng coi thường cái bản thân sức khỏe của đối tượng về đã không thực hiện đúng cái.
Cách ly xã hội để đảm bảo an toàn phòng dịch cho bản thân mình cũng như là cho gia đình, thậm chí cho người khác.
Cháu biết là nhà nước đang có hiệu lệnh cấm người dân ra không cho phép người dân ra đường nhiều.
Nhưng mà cháu vẫn ra đường, cháu đi đua cả bạn cháu.
Đi qua đua qua phố Huế, Lóc Hầm, Hồ Gươm, phố Cổ, đoạn ngang Hàng Đào.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an, lực lượng công an cả nước.
Đã tập trung điều tra, xử lý quyết liệt những hành vi vi phạm pháp luật trong thời gian cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Duy trì các tổ công tác 141 ứng trực từ sáng đến đêm.
Ngoài việc xử lý vi phạm giao thông, tổ công tác tập trung đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đặc biệt trong thời điểm ban đêm luôn phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Khi tình trạng tụ tập đua xe trái phép đang diễn biến phức tạp ở nhiều địa phương trên cả nước.

tùy theo mức độ có thể bị xử lý
Tùy theo mức độ, có thể bị xử lý hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Song vẫn chưa đủ sức răn đe khi mà các đối tượng chưa đủ 16 tuổi.
Chỉ chưa đầy một tuần, hai vụ đua xe trái phép, chống người thi hành công vụ đã khiến hai chiến sĩ công an hy sinh.
Một chiến sĩ phải cắt bỏ 1/3 đùi phải khi tuổi đời còn trẻ.
Rõ ràng, khi mà vấn nạn đua xe ngày càng táo tợn và manh động thì đã đến lúc cần mạnh tay trừng trị.
Khi mà mọi người đang tích cực chống dịch như vậy.
Thì những đối tượng này lại thờ ơ, thậm chí coi thường thách thức pháp luật.
Lợi dụng cái việc mà thực hiện cách ly xã hội, đường vắng vẻ.
Thì các đối tượng này đã tổ chức đua xe trái phép.
Đây, cái hành vi vi phạm pháp luật vào thời điểm này là hành vi rất đáng trách, rất đáng lên án.
Và cần phải có những chế tài nghiêm minh của pháp luật.
Trong trường hợp này thì các đối tượng này nếu không đủ căn cứ để xử lý hình sự về tội đua xe trái phép.
Thì cũng phải xử lý hình sự về cái tội gây rối trật tự công cộng.
Đấy thì mới đủ để có thể là răn đe phòng ngừa.
Qua việc này cũng là thể hiện là một cái ý thức pháp luật trong một bộ phận nhỏ.
Thanh thiếu niên mà chưa được cái sự quản lý của giáo dục của gia đình đúng mức.
Dẫn đến là các đối tượng có những vi phạm.
Rất mong là trong thời gian tới thì các gia đình có con em.
Đẩy mạnh cái việc quản lý giáo dục con em trong cái việc thực hiện đúng nghiêm cái quy định về giãn cách xã hội.
Cũng như là giáo dục con em là chấp hành.
Đúng với quy định của pháp luật để không có các cái sai phạm bị xử lý.
chúng ta đang trong giai đoạn cao điểm phòng chống dịch covid mười chín
Rất cần sự đồng lòng chung tay góp sức của mỗi người dân.
bằng cách ở nhà và hạn chế ra đường. Hãy trân trọng thành quả.
Mà các lực lượng ở tuyến đầu đang gắng sức, nỗ lực ngăn chặn dịch lây lan.
Đừng để công cuộc chống dịch bị ảnh hưởng.
Đừng để máu phải đổ khi ngăn chặn các hành vi vô pháp.
Nhằm hỗ trợ giúp đỡ và chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Vào ngày 13 tháng 4 tại cửa khẩu quốc tế Na Mèo, huyện Quan Sơn.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã trao tặng các thiết bị vật tư y tế.
Để hỗ trợ công an tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào phòng chống dịch COVID-19.
Các thiết bị vật tư y tế được Công an tỉnh Thanh Hóa trao tặng gồm 5 máy phun thuốc khử khuẩn phòng dịch.
Năm kg thuốc khử khuẩn chloramin B, 20 bộ quần áo bảo hộ,
Khẩu trang vải và 100 chai dung dịch rửa tay sát khuẩn.
Đây là những trang thiết bị vật tư y tế có chất lượng tốt đã được kiểm định.
Đảm bảo chất lượng theo tiêu chuẩn của Bộ Y tế và hiện đang được Công an tỉnh Thanh Hóa sử dụng.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp nhận món quà có ý nghĩa này thay mặt Công an tỉnh Hủa Phăn của Lào.
Thượng tá Amphone Phan Machan, Phó Giám đốc Công an tỉnh Hủa Phăn.
Đã cảm ơn sự quan tâm, động viên kịp thời của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thanh Hóa.
Và mong muốn công an hai tỉnh sẽ tiếp tục duy trì, phối hợp đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Trên tuyến biên giới giữa hai nước, nhất là việc trao đổi thông tin.
Chia sẻ kinh nghiệm để cùng nhau phòng chống đại dịch covid mười chín.